Sáng nay ngày 30 tháng 1, ngay trong ngày làm việc đầu tiên của xuân mới Canh Tý 2020.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc.
Với các cơ quan đơn vị của Bộ Tổng tham mưu nhằm quán triệt tinh thần.
Và triển khai các công việc cần làm ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Báo cáo của các cơ quan đơn vị cho biết những ngày nghỉ Tết, các đơn vị trong toàn quân.
Đã thực hiện tốt công tác trực sẵn sàng chiến đấu, theo dõi, nắm chắc tình hình.
Cả vùng trời, vùng biển và trên bộ, không để xảy ra các vụ việc phức tạp.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ, không được chủ quan để bất ngờ, bị động.
Quán triệt cho cán bộ chiến sĩ chấp hành nghiêm kỷ luật, pháp luật về an toàn giao thông.
Không để xảy ra các vụ tai nạn đáng tiếc, đồng thời tiếp tục thực hiện tốt công tác.
Tuyển quân, huấn luyện chiến sĩ mới, xây dựng doanh trại, đơn vị chính quy, nền nếp.
Bên cạnh đó, năm 2020 là năm Việt Nam làm chủ tịch ASEAN.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện tốt công tác chuẩn bị.
Đẩy mạnh công tác hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng đi vào thực chất.
Hiệu quả, góp phần xây dựng niềm tin chiến lược, nâng cao vị thế, uy tín quốc tế của đất nước và quân đội.